Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn trong quá trình thực thi tại các doanh nghiệp và đây sẽ là vấn đề mà chúng tôi bàn luận trong chương trình ngày hôm nay.
Với sự tham dự của vị khách mời, xin được trân trọng giới thiệu tiến sĩ Nguyễn Thị Tuệ Anh, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Xin chào tiến sĩ Nguyễn Thị Tuệ Anh và cảm ơn bà đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào anh, xin chào tất cả các khán giả của chương trình. Vâng.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề này.
Chính phủ đã cam kết thực hiện môi trường phát triển bền vững, một trong những phương thức kinh doanh của doanh nghiệp.
Điều này đòi hỏi một sự thay đổi thực sự trong toàn bộ cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt là ý thức về tác động của doanh nghiệp đối với xã hội.
Khi một doanh nghiệp xác định cái yếu tố phát triển bền vững thì giúp cho doanh nghiệp vừa là tăng trưởng về doanh thu, tăng trưởng lợi nhuận, tăng trưởng về vốn hóa thị trường.
Nhưng giúp cho doanh nghiệp tạo ra những cái đột phá mới cho doanh nghiệp và tạo ra những cái.
Giá trị mới và giá trị này nó không chỉ là một cái giá trị đơn thuần về mang ý nghĩa kinh tế mà chính là cái đóng góp của xã hội, của doanh nghiệp đối với xã hội, đối với người tiêu dùng.
Hiện các doanh nghiệp đã bắt đầu nhận thức được tầm quan trọng của việc phát triển bền vững, trong đó kể cả tầm quan trọng của các yếu tố như kinh tế, môi trường, trách nhiệm xã hội đối với người lao động.
Nhưng để làm được, doanh nghiệp gặp rất nhiều thách thức, tốn kém, nhất là với doanh nghiệp nhỏ và vừa.

Phát triển bền vững và cái chi phí để lập mỗi cái báo cáo này không cũng không hề nhỏ. Thì các doanh nghiệp vừa và nhỏ thường thường là những doanh nghiệp mà chưa nhận thức hết được về cái lợi ích.
Tôi lấy ví dụ như là nhiều các doanh nghiệp chưa nhận thức rõ về vấn đề về phát triển bền vững doanh nghiệp ngày nay đã trở thành nhu cầu tất yếu, đã trở thành một con đường độc đạo của doanh nghiệp.
Và phát triển bền vững cũng có nghĩa là nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp, cũng có nghĩa là nâng cao năng suất và quản trị của doanh nghiệp.
Tại Việt Nam, năm nay là năm thứ ba triển khai chương trình Phát triển bền vững.
Để cải thiện những hạn chế, các cơ quan thực thi đang cố gắng đưa bộ chỉ số doanh nghiệp bền vững CSI tiệm cận hơn với đông đảo doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, thậm chí là siêu nhỏ. Thưa tiến sĩ Nguyễn Thị Tuệ Anh, bà đánh giá thế nào về vai trò và tầm quan trọng của cộng đồng doanh nghiệp trong mục tiêu phát triển bền vững mà chính phủ đã đề ra?
Có một cái vai trò rất là quan trọng trong cái thực hiện cái chiến lược phát triển về bền vững của Việt Nam. Cái điều này thì không phải là mới đâu, cái điều này đã được khẳng định từ rất lâu rồi.
Chỉ có điều rằng là không biết là chúng ta thực hiện được bao nhiêu thôi.
Thế nhưng mà tôi thì tôi nghĩ rằng là đây là một cái mục tiêu cũng như là một cái mà chúng ta cần hướng đến.
Tức là làm sao đó cho doanh nghiệp của chúng ta phát triển theo cái hướng là bền vững.
Mà có như vậy thì chúng ta mới có thể thực hiện được cái mục tiêu phát triển bền vững.
Vậy theo bà thì các doanh nghiệp đã nhận thức rõ được cái tầm quan trọng của việc phát triển bền vững hay chưa?
Tôi nghĩ rằng là cái này thì theo thời gian, theo đánh giá của tôi thì tôi nghĩ rằng là các doanh nghiệp cũng đã dần dần thấy được rằng là cái sự cần thiết của cái phát triển bền vững của mình.
Bởi vì là theo cái thời gian chúng ta cũng biết rằng là có những nhiều thay đổi cả về bối cảnh lẫn cả về cái tương lai của họ.
Nếu như bây giờ không phát triển bền vững chẳng hạn thì chúng ta cũng thấy rằng là họ cũng sẽ không thu được những cái lợi ích mà như họ có thể là mong đợi.
Nhất là kỳ vọng đặc biệt là về các lợi ích kinh tế trong tương lai.
Ở đây thì cái mục tiêu phát triển bền vững nó rất là rộng.
Nói ví dụ như là chính phủ của Việt Nam chẳng hạn, thì chúng ta thấy chúng ta đã có một cái chiến lược tăng trưởng xanh từ năm
Năm 2012 thì chính phủ đã có ban hành cái chiến lược này rồi.
Cái mục tiêu phát triển bền vững thì nó luôn luôn là lâu dài, không phải là ngay một lúc chúng ta có thể đạt được.
Thế nhưng mà chiến lược tăng trưởng xanh thì đã có từ năm 2012.
Và trong đó một trong mục tiêu hết sức là quan trọng mà các doanh nghiệp mà tôi nghĩ rằng là phần lớn là cũng đã biết.
Nhưng mà cũng có nhiều doanh nghiệp cũng chưa biết đâu, đó là cái xanh hóa.
Cái sản xuất và cái xanh hóa sản xuất này thì nó sẽ đóng góp rất là nhiều vào cái việc hiện thực hóa cái mục tiêu là phát triển bền vững của Việt Nam.
Theo cái hướng nội hàm về kinh tế là tăng trưởng xanh. Vâng.
Cái nhận thức ở đây xin nói thêm rằng là cũng đã có một số các cái điều tra.
Ví dụ như của cá nhân tôi thì trước đây cũng là một cái nghiên cứu cho trên cái địa bàn của thành phố Hà Nội.
Thì khi mà hỏi các doanh nghiệp ấy, thì không phải tất cả các doanh nghiệp đều hiểu biết về cái chiến lược tăng trưởng xanh của Việt Nam.
Nhưng mà họ cũng biết.
Được rằng là họ cần phải phát triển theo hướng bền vững, mà tôi nghĩ rằng họ mong muốn là như thế nhiều hơn.
Còn cái việc hiện thực hóa như thế nào rõ ràng là hơi khó đối với họ.
Vâng, có một thực tế là doanh nghiệp Việt Nam thì chủ yếu là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Có nhiều hạn chế về vốn, tầm nhìn hay là khả năng quản trị.
Theo bà thì những yếu tố đó nó có gây ra khó khăn như thế nào trong việc chúng ta thực hiện cái mục tiêu nói trên ạ?
Cái nhận xét đó rất là đúng đấy.
Bởi vì cái điều này chúng ta nói từ rất lâu rồi.
Tức là Việt Nam chúng ta thì đến 97 98% là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Mà trong doanh nghiệp vừa và nhỏ đó thì cái phần lớn thì nó lại là doanh nghiệp nhỏ nhỏ hoặc siêu nhỏ.
Và chúng ta nói rất là nhiều là cái năng lực vốn này, năng lực công nghệ này của họ rất là thấp.
Trong khi đó thì một trong những cái yếu tố mà để cho doanh nghiệp có thể là phát triển bền vững theo hướng tăng trưởng xanh ở đây.
Chính là cái đổi mới công nghệ.
Cái đổi mới công nghệ tiếp theo nữa là có một cái nữa rất là quan trọng là cái khả năng mà.
Sử dụng cái công nghệ làm sao để có thể tiết kiệm năng lượng.
Bởi vì cái này liên quan đến cả cái vấn đề môi trường.
Tiết kiệm năng lượng và sử dụng hiệu quả năng lượng và chuyển cái cơ cấu sản phẩm của mình theo sang cái hướng là xanh.
Thế thì rõ ràng là những cái mục tiêu đó đề ra thì ai cũng biết, có thể doanh nghiệp cũng rất là biết.
Rất là muốn là chuyển đổi cơ cấu sản phẩm của mình, muốn là đổi mới công nghệ.
Thì đóng góp vào cái phát triển bền vững của bản thân doanh nghiệp cũng như là của cả nước.
Nhưng mà rõ ràng là vốn là một vấn đề.
Thứ hai nữa là vấn đề công nghệ.
Thì rõ ràng thiếu vốn là đương nhiên là khó về công nghệ rồi.
Thế nhưng mà cái khả năng mà tự họ để cải tiến được công nghệ sẵn có ấy, thì cũng rất là khó khăn.
Tiếp theo nữa là về cái con người chẳng hạn thì cũng rất là khó.
Bởi vì các doanh nghiệp vừa và nhỏ chẳng hạn, khi mà chúng ta thấy tuyển dụng chẳng hạn.
Các doanh nghiệp lớn thì có thể là họ có rất nhiều lợi thế.
Các doanh nghiệp nhỏ chẳng hạn thì đối quy mô sản xuất rất là nhỏ, công nghệ thì rõ ràng không bằng các doanh nghiệp lớn kia.
Cho nên rằng là cũng có hạn chế cả về con người.
Và tất cả những yếu tố như vậy thì rõ ràng là thấy rằng là đây là những cái khó khăn có thể là tương đối lớn đối với doanh nghiệp của nhỏ và vừa của Việt Nam.
Tại Việt Nam thì đây là năm thứ ba triển khai cái chương trình phát triển bền vững.
Vậy bà có thể cho biết là kết quả của những năm trước như thế nào?
Cái chương trình.
Phát triển bền vững của doanh nghiệp thì do VCCI, tức là Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đang thực hiện.
Thì cũng theo cái tinh thần của chính phủ đấy là làm sao đó để phát triển doanh nghiệp theo hướng bền vững hơn.
Thế thì từ năm 2016 thì họ đưa ra một cái bộ chỉ số, nó gọi là cái bộ chỉ số CSI đấy.
Đánh giá phát triển bền vững.
Và cái bộ chỉ số này thì thực hiện là xếp hạng các doanh nghiệp.
Thế thì từ năm 2016 cho đến nay thì đã được năm nay năm thứ ba rồi.
Và cái chương trình này thì nó cũng làm cho cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng cảm thấy hứng khởi hơn.
Nếu như anh mà xếp trong cái xếp hạng trong cái top đầu ấy.
Thì điều đấy cũng là một sự khích lệ đối với họ.
Còn đối với các doanh nghiệp khác, nếu như họ chưa tham gia vào chương trình hoặc đã tham gia rồi.
Nhưng mà ở cái mức thấp hơn ấy thì họ sẽ có cái mục tiêu để họ phấn đấu hơn.
Cho nên là tôi nghĩ đây là một chương trình có cái tác động khá là tốt.
Cái bộ chỉ số này đưa ra cũng hơn 150 cái tiêu chí để đánh giá cái doanh nghiệp bền vững là như thế nào.
Nhưng mà các cái tiêu chí này thì nó trải ra ở ba cái lĩnh vực chúng ta biết là về bền vững về kinh tế.
Bền vững về xã hội và về môi trường.
Nếu đánh giá chung tôi thấy là tốt, nó cũng tăng được cái sự nhận thức và cái ý thức phấn đấu của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên rằng là nếu như mà nói rằng là để cái bộ chỉ số và chương trình này đánh giá được phát triển bền vững hay không ấy.
Thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ có thể là cũng còn phải xem.
Ở một số khía cạnh, tức là bản thân thì trong cái bộ chỉ số này thì.
Nó cũng không nói lên được là một số các cái chỉ tiêu về định lượng.
Tôi nói ví dụ như cái khả năng là đổi mới công nghệ của doanh nghiệp đến đâu.
Hay là họ cần những cái thứ gì về cái để phản hồi chính sách thì có lẽ là nó vẫn còn thiếu.
Cho nên rằng là cái này phải đòi hỏi thêm những cái chương trình khác để mà cái việc đánh giá là tốt.
Nhưng mà phải có những cái phản ứng chính sách.
Vâng, vậy theo bà thì để phát huy những cái kết quả tích cực mà chúng ta đã đạt được trong những năm qua.
Chính phủ cần phải có những giải pháp như thế nào để hỗ trợ các doanh nghiệp?
Tôi nghĩ rằng là trong một cái bối cảnh của Việt Nam như vậy.
Và chúng ta đặt ra một cái mục tiêu phát triển bền vững lâu dài như thế.
Thì chắc chắn là chúng ta cũng nên có những cái chương trình là hỗ trợ doanh nghiệp.
Thế thì phải nói rằng là không phải là không có, cho đến nay đã có rất nhiều các chương trình để hỗ trợ doanh nghiệp rồi.
Tôi nói rằng là trong cái khuôn khổ của cái chiến lược tăng trưởng xanh của Việt Nam thì đã có rất nhiều các chương trình trong đó rồi.
Cái chương trình là hỗ trợ doanh nghiệp là sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả là cũng đã có.
Họ cũng đã có chương trình về cái hỗ trợ đổi mới công nghệ.
Ví dụ như là những cái thành lập các cái quỹ, đấy, những cái quỹ cho vay chẳng hạn.
Tuy nhiên là trên thực tế thì cái sự thực thi, cái hiệu quả, hiệu lực thực thi mới là quan trọng.
Thì thấy rằng là các chương trình này thì đúng là nó có đấy.
Nhưng mà cái trên thực tiễn thì rất nhiều doanh nghiệp khi mà chúng tôi cũng có một số các cái nghiên cứu.
Đã chỉ ra rằng là họ thấy tiếp cận rất là khó.
Do vậy ở đây thì tôi cũng chỉ có mong muốn là chúng ta phải chú trọng nhiều hơn cái khâu tổ chức thực hiện.
Và ở đây thì một trong những vấn đề mà Việt Nam hiện tại đang làm rất là nhiều đó là cải cách cái thủ tục.
Làm sao đấy để cho doanh nghiệp nó có thể tiếp cận, họ tiếp cận được một cách dễ dàng hơn để giảm cái chi phí cho doanh nghiệp đi.
Và khi giảm chi phí như vậy thì rõ ràng là chúng ta sẽ tăng cái cơ hội hơn cho các doanh nghiệp có thể tiếp cận được với vốn.
Tiếp cận được với công nghệ hay là tiếp cận được bản thân các cái chương trình.
Mà trong cái khuôn khổ của các cái chiến lược của nhà nước cũng như là của các cái tỉnh.
Một cái điểm tiếp theo nữa là tôi nghĩ rằng là cũng có một những cái kênh khác ở đây.
Tức là cái kênh mà giữa doanh nghiệp với nhau thì cũng cần phải có những cái khuyến khích.
Để họ làm sao để họ có thể là hợp tác với nhau, liên kết sản xuất với nhau.
Bởi vì là bản thân doanh nghiệp của Việt Nam thì yếu về công nghệ, cho nên chúng ta phải có một cái chương trình.
Một cái hỗ trợ của chính phủ giúp cho doanh nghiệp gọi là nâng cái năng lực công nghệ của mình lên.
Để mình có thể hợp tác được với các doanh nghiệp mà có những cái quy mô lớn hơn, có công nghệ tốt hơn.
Ví dụ như doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài hay là các doanh nghiệp có quy mô lớn ở trong nước chẳng hạn.
Thì nếu như mà hỗ trợ cho họ về cái mặt làm sao đó công nghệ họ nâng được lên cái năng lực của mình.
Cho cái khoảng cách đó nó ngắn đi thì cũng là một cái kênh rất là tốt để cho họ có thể là nâng cao cái năng lực của mình.
Ở đây thì cần từ nhiều phía. Tôi nghĩ rằng là đối với các cái chương trình của từng địa phương một.
Thì tôi nghĩ rằng địa phương là nơi rất là hiểu trên địa bàn của mình có các doanh nghiệp nào hoạt động.
Ở đây thì cần có sự tương tác với nhau, lắng nghe các doanh nghiệp, hai bên cùng trao đổi.
Và đặc biệt là thông qua các hiệp hội thì cung cấp thông tin, những cái thông tin hết sức là quan trọng.
Và có những cái chương trình ví dụ như đào tạo hay là giới thiệu về công nghệ.
Hay là đặc biệt là tôi cũng đã có kiến nghị nhiều lần, tức là phải thành lập một số các cái trung tâm.
Mà để giúp cho doanh nghiệp người ta có thể là kiểm định được cái sản phẩm của họ có đáp ứng cái tiêu chuẩn hay không.
Những cái đó thì doanh nghiệp nhỏ không có năng lực để làm, họ không có một cái phòng thí nghiệm, họ không có bất cứ một nơi nào cả.
Đây là chính quyền địa phương có thể là nên có vai trò là như vậy.
Các hiệp hội thì có thể là cung cấp thông tin rồi làm cái sự kết nối, thì tôi nghĩ rằng đấy rất là tốt.
Vâng, đó là sự hỗ trợ, sự tác động từ nhà nước, từ chính phủ.
Vậy còn bản thân các doanh nghiệp thì họ cần phải nỗ lực như thế nào?
Doanh nghiệp đấy trước hết phải nhận thức.
Phải nhận thức là chúng ta không phải là các doanh nghiệp không phải là chỉ có hoạt động trong ngắn hạn.
Mà nếu dài hạn thì anh phải có xu hướng là phát triển bền vững.
Theo cái hướng là cái sản phẩm của mình nêu ra thì nó phải đáp ứng được các cái tiêu chuẩn.
Bởi vì bây giờ cái cầu ấy, cái nhu cầu và chúng ta đặc biệt là hội nhập quốc tế.
Thì biết rằng là cái sản phẩm, tức là cái chúng ta sản xuất ra phải đáp ứng được cái cầu của cái người khách hàng.
Thì có một số các cái khách hàng mà họ đã phát triển bền vững thì họ lại có cái yêu cầu rất là cao.
Đối với sản phẩm của mình là phải đảm bảo được những cái chỉ tiêu về phát triển bền vững.
Ví dụ như là ngay cả cái việc.
Là sử dụng lao động ra sao, như thế nào, vân vân, nó nằm thể hiện trên cái sản phẩm đấy.
Thế thì trong trường hợp như vậy thì bản thân doanh nghiệp phải nhận thức được đầu tiên.
Phải đưa được những cái chiến lược, phải bản thân họ phải có một cái chiến lược làm sao đấy.
Để mà phát triển theo cái hướng bền vững như vậy.
Thì có cái lộ trình như thế thì họ sẽ có cái cách dần dần để họ phấn đấu, họ làm.
Và bản thân họ thì cũng sẽ phải cố gắng là trong cái quản lý của mình.
Cũng theo cái hướng làm sao đấy để tiết kiệm hơn.
Kể cả nguyên vật liệu cũng là tiết kiệm liên quan đến phát triển bền vững.
Rồi thì năng lượng có thể là thay thế, có thể ban đầu thì hơi tốn kém một chút.
Nhưng mà về dài hạn thì những cái tốn kém ban đầu đấy thì nó cũng đáng giá.
Tức là về dài hạn thì nó sẽ tốt hơn.
Rồi thì về cái nguồn nhân lực, rồi thì về công nghệ.
Tức là anh bản thân anh cũng phải tự cải tiến, tự nâng cao cái năng lực của mình lên.
Thì tôi nghĩ rằng là phải đồng bộ tất cả các cái bên như vậy thì mới có cái kết quả.
Còn nếu mà không thì chắc sẽ cũng sẽ rất là khó.
Để Việt Nam có thể đi lên, có thể phát triển tốt.
Nhất là trong bối cảnh đất nước chúng ta ngày càng hội nhập sâu rộng với thế giới.
Và chúng ta sẽ cần nhiều hơn sự chung tay từ các phía, đặc biệt là từ chính phủ cũng như các doanh nghiệp.
Để chúng ta có thể đạt được mục tiêu phát triển bền vững này.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Thị Thụy Anh đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.